Thưa quý vị, chiều nay, Báo Nhân dân phối hợp với IB Group Việt Nam tổ chức ra mắt MV Going Home.
Một sản phẩm âm nhạc đặc sắc quảng bá du lịch Việt Nam.
Trong MV Going Home, khán giả vừa được nghe tiếng kèn saxophone của nghệ sĩ Kenny G.
Vừa được chiêm ngưỡng các địa danh nổi tiếng của Hà Nội.
MV Going Home được ghi hình ngay sau đêm diễn bùng nổ Kenny G Live in Việt Nam.
Của nghệ sĩ kèn saxophone Kenny G tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Trong MV, khán giả đồng thời được nghe tiếng saxophone trong bản nhạc quen thuộc Going Home của Kenny G.
Và được chiêm ngưỡng các địa danh mang những giá trị văn hóa lịch sử của Hà Nội cũng như của Việt Nam. Với tư cách là.